Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội vừa phát thi thông báo truy tìm nhóm cướp manh động thường xuyên đi bộ lang thang và mang theo dao chém người để cướp tài sản.
Ngày 10 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông cho biết đang điều tra vụ cướp tài sản xảy ra vào ngày 7 tháng 8 tại địa bàn phường Vạn Phúc, Hà Đông, Hà Nội.
Quá trình điều tra sơ bộ xác định vụ án trên là do một nhóm đối tượng gây ra với phương thức thủ đoạn hoạt động gây án hết sức manh động.
Nhóm này đi với nhau gồm 7 người đều ở độ tuổi khoảng từ 16 đến 20 tuổi.
Chúng thường lang thang đi bộ và mang theo hung khí là dao để dọa, đâm gây thương tích người đi bộ và thực hiện việc cướp tài sản.